Dòng sông trơ đá, thiếu nước dẫn đến hàng chục hecta cây trồng trên địa bàn xã Tân Lập, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum đang khô héo và chết dần, có nguy cơ mất trắng.
Chính quyền địa phương cho biết do ảnh hưởng của nắng nóng kéo dài với việc tích nước tạm của hồ thủy điện trên thượng nguồn, dẫn đến nước trên sông Đắk Nê giảm mạnh, gây ra tình trạng thiếu nước tưới, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Gia đình chị Vũ Thị Hoa, thôn 3, xã Tân Lập, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum với 1,6 hectare cà phê và 500 trụ tiêu bắt đầu cho thu hoạch.
Mỗi năm gia đình chị thu hoạch về hơn 200 triệu đồng. Tuy nhiên, do gần một tháng nay thiếu nước để tưới nên chị đành nhìn 500 trụ tiêu và vườn cà phê khô héo và chết dần. Đó cũng là tình trạng chung của hàng trăm hộ dân nơi đây.
Gia đình nhà em thì nói thật là trồng dựa dẫm vào cây.
Công nghiệp gia đình nhà em có được 1.600 mà tình trạng thiếu nước gần một tháng nay là dẫn đến hậu quả là cà nhà em thì rụng lá, tiêu thì bắt đầu đang vàng ra và chết dần, và những chùm quả non này bắt đầu cũng rụng luôn, và lá thì cũng chết từ cành tay ra, từ thân chính ra cành tay cũng chết hết luôn.
Ở đây ai cũng nhìn thấy là cái diện tích của tôi ở đây là diện tích cây này thì cây cũng vừa mới trồng năm ngoái thôi. Nó nằm khoảng hơn 1 hecta thì nó nằm ở bên này một dòng suối.
Và bên kia một dòng suối là mà đến nay á, là hiện tại bây giờ là nước là tình trạng nước thiếu. Riêng gia đình tôi nói riêng và dân ở đây nói chung là nó rất trầm trọng, không đủ nước tưới dẫn đến cái tình trạng cây chết khô trắng tinh như này.
Trước thực trạng trên, ngày 12 tháng 3, Ủy ban nhân dân huyện Con Rẫy có buổi làm việc với Thủy điện Thượng Kon Tum, Thủy điện Đắc Ne, yêu cầu Thủy điện Đắc Ne xả dòng chảy tối thiểu là 1,2.
29 mét khối một giây theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân tỉnh để bảo đảm nước tưới cho người dân. Tuy nhiên, đại diện Thủy điện Đắk Nê đã không đồng ý. Buổi làm việc thì các bên đều thống nhất, riêng Thủy điện Đắk Nê thì không thống nhất ký vào biên bản vì lý do là ảnh hưởng tới cái.